Cục Quản lý Dược vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về tăng cường kiểm tra việc mua bán thuốc điều trị covid mười chín.
Theo Cục Quản lý Dược, thuốc kháng virus điều trị COVID-19 nói chung và thuốc Monopiravir nói riêng.
Là các thuốc khi sử dụng phải tuân thủ theo đúng hướng dẫn của cán bộ y tế.
Để bảo đảm an toàn hiệu quả cho người sử dụng.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua có hiện tượng nhiều cá nhân giao bán thuốc Monupiravir.
Trên các nền tảng mạng xã hội không được kiểm soát.
Dẫn đến nguy cơ ảnh hưởng sức khỏe người bệnh và hiệu quả điều trị.
Để bảo đảm an toàn cho người sử dụng, thực hiện nghiêm luật dược 2000.
Và chấn chỉnh tình trạng vi phạm pháp luật trong kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các địa phương chủ động khẩn trương triển khai.
Phối hợp triển khai thực hiện các nội dung chỉ đạo của Bộ Y tế.
Về việc tăng cường các biện pháp quản lý đối với việc mua bán sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự.
Thì kịp thời lập hồ sơ chuyển sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.